Để tôn vinh các giá trị chung và cam kết thúc đẩy tình đoàn kết hữu nghị của ASEAN.
Sáng nay tại trụ sở Bộ Ngoại giao cũng đã diễn ra lễ thượng cờ ASEAN nhân kỷ niệm 52 năm ngày thành lập tổ chức này.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Ngoại giao Nguyễn Quốc Dũng điểm lại những thành công mà ASEAN đạt được trong hơn 50 năm qua.
Khẳng định ASEAN ngày càng nâng cao hình ảnh và vị thế, cũng như lan tỏa vai trò và tiếng nói ở cả tầm khu vực và quốc tế.
Nhấn mạnh vai trò trung tâm của ASEAN ngày càng được khẳng định nhờ thúc đẩy đối thoại, xây dựng lòng tin.
Nỗ lực kiến tạo cấu trúc khu vực mở, minh bạch và dựa trên luật lệ, hướng tới môi trường hòa bình, ổn định, phát triển.
Thứ trưởng Nguyễn Quốc Dũng cam kết trong năm 2020, với cương vị là Chủ tịch ASEAN.
Việt Nam sẽ tiếp tục phát huy truyền thống của ASEAN, cùng các nước ASEAN và đối tác cùng nhau đưa ASEAN ngày càng đoàn kết.
Gắn bó và xử lý các thách thức một cách hiệu quả vì hòa bình và phồn vinh của khu vực và cộng đồng.
Lễ thượng cờ ASEAN được cử hành vào dịp kỷ niệm ngày thành lập ASEAN.
Mùng 8 tháng 8 hàng năm là thông lệ đáng tự hào của tất cả các nước thành viên ASEAN.
Lá cờ ASEAN là biểu tượng cho tình đoàn kết hữu nghị, hợp tác của ASEAN và khát vọng hòa bình.
Ổn định, phát triển thịnh vượng của toàn thể hiệp hội dưới mái nhà chung là cộng đồng ASEAN.